Trên cả nước. Hơn 80 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Tuy nhiên, Bộ Y tế đề nghị Ubnd các cơ sở y tế tỉnh, thành phố, các đơn vị chức năng.
Thực hiện nghiêm các quy trình về quản lý nhập cảnh, kiểm dịch y tế tại các cửa khẩu.
Yêu cầu tất cả người nhập cảnh bắt buộc phải khai báo y tế, giám sát phát hiện sớm.
Các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức phân luồng các trường hợp cách ly phù hợp.
Theo quy định ngay tại cửa khẩu, theo dõi cập nhật tình hình sức khỏe của người nhập cảnh.
Hàng ngày trong thời gian cách ly giám sát y tế, tiến hành rà soát kiểm tra chặt chẽ.
Giấy xác nhận âm tính với SARS-CoV-2 đối với tất cả các trường hợp là chuyên gia nhập cảnh từ nước ngoài. Thưa quý vị.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý đề xuất của Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh về quy hoạch không gian xây dựng ngầm.
Cho khu 930 hectare và khu đô thị mới Thủ Thiêm để khai thác hiệu quả, đồng thời kết nối với không gian ngầm.
Của tuyến metro sắp đi vào hoạt động.
Trung quanh vấn đề này, báo Thanh Niên có bài viết khai mở không gian ngầm.
Theo ý kiến của một số chuyên gia, khó khăn lớn đối với bài toán không gian ngầm của tp hcm là vấn đề tài chính.
Vì ngân sách nhà nước có hạn, quy hoạch giao thông trên mặt đất còn nhiều ngổn ngang, chưa hoàn thiện.
Nên chưa xác định được thời gian và nguồn vốn cho không gian ngầm.
Do đó, thời gian tới nếu quyết tâm triển khai, thành phố cần chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực.
Dự trù ngân sách và có chính sách khuyến khích các doanh nghiệp cùng tham gia xã hội hóa.
Cùng chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch Covid-19 nhưng ngành hàng không đang dần lấy lại phong độ.
Thì ngành đường sắt lại rơi vào cảnh vắng vẻ hiu hắt.
Vậy nguyên nhân vì sao đường sắt ngày càng thất thế?
Bài viết trên báo Tuổi Trẻ sẽ làm rõ hơn về vấn đề này.
Câu chuyện đổi mới ngành đường sắt đã đặt ra từ 20 năm trước, đến nay sự chuyển mình của ngành này vẫn chậm chạp.
Theo ý kiến của nhiều hành khách, trong khi các hãng hàng không luôn tung ra.
Những đợt khuyến mãi, thậm chí có cả vé không đồng, thì vé tàu hỏa vẫn cao ngất ngường.
Còn theo các doanh nghiệp du lịch, để xây dựng các tour du lịch bằng đường sắt.
Ngành này cần bảo đảm tàu đúng giờ, chất lượng toa xe, vệ sinh sạch sẽ.
Bên cạnh đó cần có chính sách giảm giá vé, giá dịch vụ theo từng giai đoạn.
Và ưu đãi riêng cho các đơn vị lữ hành và các đoàn khách lớn.
Việc lấn chiếm vỉa hè đã tồn tại nhiều năm nay tại Hà Nội.
Khiến cho người đi bộ không còn chỗ phải đi xuống lòng đường.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông. Thành phố cũng đã triển khai nhiều đợt ra quân chấn chỉnh lại trật tự lòng đường.
Lề đường vỉa hè, tuy nhiên sau đó đâu lại vào đấy.
Theo các chuyên gia, để giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Thành phố cần có những giải pháp phù hợp và thấu đáo.
Theo bài viết trên báo Lao động, cần giải quyết hài hòa giữa bài toán kinh tế vỉa hè.
Và giữ gìn lối đi cho người đi bộ liên quan tới chia sẻ không gian hè phố.
Do không thể xóa bỏ hoàn toàn các hoạt động kinh tế trên vỉa hè.
Nên cần sắp xếp lại sao cho trật tự theo các tuyến đường cho phép kinh doanh.
Và quy định thời gian kinh doanh.
Điều này nhằm bảo đảm hài hòa giữa một bên là vấn đề mưu sinh của người dân.
Và một bên là trật tự mỹ quan đô thị.
Tiếp theo là bài viết đáng chú ý trên báo Giao thông, số hóa y tế, người dân hưởng lợi gì?
Theo bài viết, ngoài việc được quản lý sức khỏe bằng hồ sơ điện tử.
Người dân có thể tham gia giám sát các hoạt động của các cơ sở khám chữa bệnh.
Cơ sở sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt là hệ thống bán lẻ, tức là các nhà thuốc thông qua cổng công khai y tế.
Tới đây, Bộ Y tế yêu cầu tất cả phòng khám trên toàn quốc phải công khai giá dịch vụ y tế.
Chất lượng của mình và công khai đánh giá sự hài lòng của người dân.
Thời gian vừa qua, dư luận xã hội liên tục lên tiếng về những bất cập tồn tại trong hoạt động đấu thầu.
Đặc biệt, không ít vụ việc tiêu cực đã xảy ra mà theo cơ quan chức năng.
Phần lớn trong những vụ việc đã được phơi bày đều cho thấy có sự móc ngoặc.
Lợi dụng hoạt động đấu thầu để trục lợi.
Góc khuất trong đấu thầu là bài viết trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Theo ý kiến của một số chuyên gia kinh tế, chúng ta đã có luật đấu thầu.
Và rất nhiều quy định dưới luật, văn bản hướng dẫn thực hiện.
Trong đó quy định rõ ràng nghiêm ngặt về quy trình cùng cách thức thực hiện.
Để xảy ra tình trạng lách luật trục lợi, nguyên nhân chính là ở người thực hiện.
Cụ thể là người phê duyệt chỉ định nhà thầu và công ty thẩm định giá.
Tiếp đó là thành viên các hội đồng hoặc tổ thẩm định giá tại các đơn vị địa phương.